em đang hiện tại ở nhà nhà em đang ở một cái không gian nó thì bảy mươi mét em ta mình nhìn cho anh
Đông. Tiếp chúng tôi là hai người Tâm và Tuấn Anh, Tổng Giám đốc và Phó Tổng Giám đốc của tập đoàn. Tại đây, những giấc mộng đổi đời được cả hai nhiệt tình tô vẽ. Đơn giản thôi, trưa nay em về em bế con cho con bú, em phải nhìn lên bầu trời. Hiện tại mình đang cần cái gì? Nếu em đang cần một cái ô tô thì em phải nghĩ đến cái ô tô đấy đi. Em đang hiện tại ở nhà nhà em đang ở một cái không gian nó thì 70 mét, em đang phải nhìn cho anh một cái không gian có 1.700 mét đi. Ở đây em phải hình dung một điều rằng tiền thiên hạ rất nhiều, mình.
Muốn cách là mình tìm cái cách nào để mình tiêu thôi. Anh mời em đến đây để em tiêu tiền, mục đích để em tìm cách để em.
Tiêu tiền. Chứ còn để mục đích để em đến đây em kiếm tiền ấy, thì nó thì là một phần phụ. Vâng. Vâng. Đúng không ạ? Vâng. Đấy, em phải tìm cách em tiêu tiền như nào.
Để cho những nhân viên mà thực chất là con mồi yên tâm hơn về công việc mình sắp nhận. Tâm, Tổng.
Giám đốc tự xưng của công ty này không ngần ngại giới thiệu về bản thân với hàng loạt thẻ định.
Danh của các cơ quan uy tín như cách bảo kê chắc chắn cho công việc kinh doanh. Nhà nước thì nói với em thật là anh ở bên báo chí. Thì đó chỉ Được chưa ạ? Em xem một tí được không ạ? Thẻ này là thẻ cần gì em? Cần. Còn nước em ạ, chưa.

Nói em là anh hỏi em là.
Được bao tiền? Vâng. Làm lương là.
Trong đó thì được bao tiền em? Ôi, anh làm một ban thời sự của cái đài tiếng nói này luôn ạ? Lương thì.